Ngày 1 tháng 10 được Liên Hợp Quốc lựa chọn là ngày hành động quốc tế nhằm tuyên truyền cổ động cho việc chăm sóc và bảo vệ người cao tuổi.
Trong đời sống văn hóa của người Việt Nam, người cao tuổi luôn giữ vị trí quan trọng trong gia đình và xã hội.
Là tấm gương để con cháu noi theo, đồng thời cũng lưu giữ kinh nghiệm sống và các giá trị văn hóa tốt đẹp.
Chính vì vậy, việc chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi là đạo lý tốt đẹp từ ngàn đời nay của dân tộc ta.
Cứ mỗi dịp cuối tuần, gia đình bà Ngô Thị Nghĩa, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội lại sum họp đông đủ bên nhau như thế này.
Những câu chuyện kéo dài từ sức khỏe của người già, về niềm vui của con trẻ, về cuộc sống của những thành viên trong gia đình.
Đôi khi là cả những ký ức ngày xa xưa.
Còn đối với ông Vũ Văn Thông, niềm vui tuổi già của ông là mỗi dịp cuối tuần được đưa các cháu đi chơi.
Với ông, điều may mắn trong cuộc sống là thay vì chơi trò điện tử thì các cháu lại mong muốn được ông đưa đi chơi. Đưa các cháu nó đi chơi thì nó vui vẻ các thứ, người nó khỏe ra, nó không như là cứ ngày ở nhà chơi.
Chủ nhật, chủ giấc các thứ thì đi chơi với các cháu, còn ngày thường thì ở nhà cứ nghỉ ngơi ở nhà nó mệt mỏi lắm. Cuộc sống bộn bề tất bật đã làm xuất hiện những ý kiến tiêu cực cho rằng người cao tuổi là gánh nặng của gia đình, của xã hội.
Nhưng thực tế cho thấy những công việc của người cao tuổi không thể đong đếm được bằng của cải, vật chất mà nó mang giá trị tinh thần tuyệt đối.